Tòa, Hàn Ni đã có đơn xin xét xử vắng mặt. Hồi đầu tháng 3, bà Ni bị Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt 18 tháng tù vì đăng thông tin thuộc bí mật đời tư vợ chồng bà Phương Hằng lên mạng. Trước đó, tại phiên tòa ngày 11 tháng 3 năm 2023, tất cả các bị cáo, nhiều người liên quan vắng mặt nên hội đồng xét xử quyết định tạm hoãn. Theo nội dung vụ án, từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, bà Phương Hằng và 4 bị cáo đã lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích hợp pháp của 10 cá nhân.
Cụ thể, bà Hằng là tổng giám đốc công ty cổ phần Đại Nam tỉnh Bình Dương, được nhiều người trên mạng xã hội biết đến.
Từ tháng 3 năm 2021, bà Hằng đã sử dụng điện thoại di động, máy tính xách tay và máy quay phim, đăng nhập vào 12 tài khoản mạng xã hội do bà này quản lý.
Bà thực hiện nhiều buổi livestream, phát ngôn trực tiếp trên Internet với nội dung bịa đặt sai sự thật, xúc phạm nghiêm trọng uy tín danh dự cá nhân.
Bà Hằng còn đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của các ông bà Võ Nguyễn Hoài Linh, Nguyễn Thị Mỹ Oanh, Đặng Thị Hàn Ni, Nguyễn Đức Hiển, Trần Thị Thủy Tiên, Lê Công Vinh, Huỳnh Minh Hưng, Đinh Thị Lan, Lê Thị Giàu, Trương Thị Việt Hà trái quy định của pháp luật.
Bị cáo Đặng Anh Quân đã tương tác tham gia bình luận trực tiếp với bà Hằng trong 11 buổi livestream, cổ vũ về tinh thần, tiếp thêm ý chí cho người phụ nữ này thực hiện hành vi phạm tội.
Ngoài ra, trong buổi live stream ngày 24 tháng 12 năm 2021, ông Quân đã phát ngôn có nội dung đưa thông tin xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín danh dự, nhân phẩm của ông Võ Nguyễn Hoài Linh.
Các bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân đã thực hiện hành vi tạo lập, quản lý các trang mạng xã hội.
Kết nối các tài khoản mạng xã hội và Internet, thông báo thời gian, chủ đề livestream, chuẩn bị nội dung, sân khấu để bà Hằng livestream và đăng tải các bài viết của bà Hằng lên các trang mạng xã hội theo chỉ đạo của bà Hằng.
Hành vi của các bị cáo Nhi, Hà, Tân và Quân là đồng phạm với vai trò giúp sức cho bà Hằng.
Trước phiên xử phúc thẩm không có kháng cáo, bà Nguyễn Phương Hằng đã làm đơn xin xét xử vắng mặt.
Tuy nhiên, tòa đã bác đơn và bà Hằng vẫn bị dẫn giải tới phiên xét xử.
Do không kháng cáo nên bà Nguyễn Phương Hằng đã có đơn xin xét xử vắng mặt.
Tuy nhiên, đơn này của bà Hằng không được tòa chấp nhận.
Vì vậy, hiện bà này đã được trích xuất từ nơi đang thi hành án về trại giam Chí Hòa, Công an tp Hồ Chí Minh để phục vụ cho công tác xét xử.
Nhìn lại vụ án Nguyễn Phương Hằng trước phúc thẩm.
Ngày 4 tháng 4 năm 2024, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Tp Hcm mở phiên phúc thẩm.
Vụ án bà Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm theo đơn kháng cáo của một số bị cáo.
Trước đó, phiên xét xử sơ thẩm tháng 9 năm 2023 có nhiều tình tiết đáng chú ý.
Có những lời khai đã trở thành tâm điểm lan truyền khắp mạng xã hội.
Tại phiên xét xử sơ thẩm vụ án liên quan nữ doanh nhân nổi tiếng Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm.
Hồi cuối tháng 9 năm 2023, có 5 bị cáo, gồm bà Nguyễn Phương Hằng, 53 tuổi, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam tại Bình Dương.
Ông Đặng Anh Quân, 46 tuổi.
Là tiến sĩ luật, giảng viên trường Đại học Luật Tp Hcm, ông Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam.
Bà Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của bị cáo Nguyễn Phương Hằng và bà Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam.
Cá nhân bị bà Phương Hằng và đồng phạm xâm phạm bí mật đời tư cá nhân và có những nội dung xúc phạm.
Gây ảnh hưởng uy tín, danh dự đều được Tòa án Nhân dân tp Hcm triệu tập đến tòa với tư cách là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Tuy nhiên, trong phiên tòa sơ thẩm chỉ có một số người có mặt.
Trong đó có ông Huỳnh Minh Hưng, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh, ca sĩ Vi Oanh, bà Đặng Thị Hàn Ni, luật sư, nhà báo.
Luật sư đã đọc cáo trạng trước khi ra tòa chưa?
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm chiều.
Tháng 9 năm 2023, nhiều lần bị cáo Nguyễn Phương Hằng từ chối, không trả lời câu hỏi của các luật sư.
Có lúc bị cáo này lại ăn miếng trả miếng với luật sư.
Bị cáo Nguyễn Phương Hằng đối đáp luật sư, ra tòa đã đọc cáo trạng chưa?
Trước khi nói lời sau cùng, bị cáo Nguyễn Phương Hằng còn từ chối xin lỗi ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng và ca sĩ Vi Oanh.
Và cho rằng việc mình bị tạm giam hơn 18 tháng đã là cái giá quá đắt.
Nói lời sau cùng, bị cáo Nguyễn Phương Hằng đã rơi nước mắt tại phiên tòa sơ thẩm.
Khi nhắc về nguyện vọng của mình là giúp người nghèo và trẻ em bệnh tật qua các quỹ tử thiện.
Chiều muộn 21 tháng 9 năm 2023, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Mức án 3 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bà Nguyễn Phương Hằng bật khóc, bào chữa, nói lời sau cùng, bị cáo chỉ muốn trở về.
Bà Hằng chửi tôi trên mạng không giống bà này.
Nhà báo Đặng Thị Hàn Ni, một cái tên cũng đình đám trong các chuỗi livestream, bà này đang thi hành 1 năm 6 tháng tù trong một vụ án tương tự.
Tại phiên tòa chiều ngày 21 tháng 9 năm 2023, bà Hàn Ni có mặt với tư cách là người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Và có những phát ngôn khiến nhiều người trong phiên tòa bật cười.
Tôi e rằng không biết có truy tố đúng bà Nguyễn Phương Hằng hay không.
Vì bà Hằng chửi tôi trên mạng không giống bà Hằng này.
Bị cáo Đặng Anh Quân, bị cáo là nạn nhân.
Một nhân vật xuất hiện thường xuyên trong các buổi live stream của bà Nguyễn Phương Hằng là ông Đặng Anh Quân.
Bị cáo này là tiến sĩ luật, giảng viên đại học và được mời tham gia các buổi livestream đình đám của bà Nguyễn Phương Hằng.
Với vai trò cố vấn pháp lý cho bà Hằng cùng nhiều phát ngôn về một số nhân vật, ông này bị bắt tháng 2 năm 2024.
Cơ quan pháp luật xác định bị cáo Đặng Anh Quân đã góp phần cho bị cáo Nguyễn Phương Hằng thực hiện hành vi phạm tội.
Xuyên suốt phiên xét xử sơ thẩm, bị cáo Đặng Anh Quân cũng nhiều lần đưa ra những lập luận để bảo vệ cho quan điểm của mình.
Cho đến thời điểm được nói lời sau cùng, bị cáo Đặng Anh Quân vẫn cho rằng những việc làm của mình là một trải nghiệm.
Livestream bị.

Bị cáo tin sẽ có nhiều người xem lại và sẽ thấy bị cáo là nạn nhân của sự đấu tranh phản biện xã hội chứ không phải là tội phạm.
Bị cáo Đặng Anh Quân nói trước tòa.
Hội đồng xét xử tòa sơ thẩm đã tuyên phạt bị cáo Đặng Anh Quân mức án 2 năm 6 tháng tù.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Các bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà, Huỳnh Công Tân cùng lãnh án 1 năm 6 tháng tù về cùng tội danh.
Bốn bị cáo này sau đó đã có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Phiên xét xử phúc thẩm vụ án theo đơn kháng cáo diễn ra vào ngày 11 tháng 3 năm 2024.
Trong khi đó, bà Nguyễn Phương Hằng, người nhận được nhiều quan tâm nhất trong vụ án, không kháng cáo bản án sơ thẩm.
Trước đó, chiều 11 tháng 3 năm 2024, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm xét xử phúc thẩm theo đơn kháng cáo trong vụ án.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm.
Tuy nhiên, trong buổi xét xử chiều 11 tháng 3, tất cả các bị cáo trong vụ án đều vắng mặt.
Trước đó, ba bị cáo đồng phạm là bà Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân đã có đơn xin hoãn phiên tòa.
Ba bị cáo này là nhân viên của Nguyễn Phương Hằng hiện đang được tại ngoại.
Ông Huỳnh Uy Dũng, chồng của bị cáo Nguyễn Phương Hằng với tư cách tố tụng là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan trong vụ án này cũng vắng mặt.
Trong số 10 người được xác định là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan trong vụ án, chỉ có bà Đinh Thị Lan có mặt.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
xin kính chào và hẹn gặp lại